Mới đây, Trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật trực thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức sự kiện ra mắt.
Nhằm giới thiệu về nhà trường, kết hợp việc trao biên bản ghi nhớ hợp tác với những đối tác.
Với khẩu hiệu kiến tạo tương lai bằng tri thức liên ngành, trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật.
Hiện đang triển khai nhiều ngành học đón đầu xu thế, đặc biệt là các ngành về sáng tạo và công nghiệp văn hóa.
Từ việc đóng vai trò nòng cốt, thúc đẩy hệ thống giáo dục sau đại học.
Khoa các khoa học liên ngành đã từng bước tạo dựng các giá trị và nền tảng cốt lõi.
Và trở thành một trong những đơn vị đầu tiên được Đại học Quốc gia Hà Nội giao nhiệm vụ.
Triển khai các chương trình đào tạo mang tính chất liên lĩnh vực và nghệ thuật.
Với khẩu hiệu kiến tạo tương lai bằng tri thức liên ngành, Trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật.
Hiện đang triển khai nhiều ngành học đón đầu xu thế ở bậc đại học như quản trị thương hiệu.
Quản lý giải trí và sự kiện, quản trị đô thị thông minh và bền vững, quản trị tài nguyên di sản.
Thiết kế sáng tạo với các chuyên ngành về thời trang và sáng tạo, đồ họa công nghệ số.
Thiết kế nội thất bền vững.
Dự kiến từ năm 2024, nhà trường sẽ tuyển sinh thêm các ngành như kiến trúc và thiết kế cảnh quan.
Nghệ thuật thị giác với các chuyên ngành về nhiếp ảnh nghệ thuật và nghệ thuật tạo hình đương đại.
Sáng ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt cuốn tự truyện.
Sống đến bình minh của nhà báo.
Nhà văn Trần Mai Hạnh. Sự kiện do Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và gia đình phối hợp tổ chức.
Từ những tập nhật ký ghi chép thường ngày được lưu giữ trong suốt nửa thế kỷ qua.
Về những gì đã xảy ra và chứng kiến, nhà báo, nhà văn Trần Mai Hạnh đã làm nên nội dung.
Của cuốn tự truyện Sống đến bình minh.
Với những trang viết xúc động, chân thực, để lại nhiều suy ngẫm cho người đọc.
Không chỉ là lát cắt của chiến tranh, độc giả có thể tìm thấy nhiều lát cắt khác.
Trong tự truyện Sống đến bình minh.
Câu chuyện tình yêu, những lưu luyến sao động rất đỗi trong sáng.
Nhưng mong manh của người lính trên mặt trận, chuyện về thời bao cấp.
Những chuyện đã qua gắn với cá nhân của nhà báo Trần Mai Hạnh.
Được thể hiện trong cuốn tự truyện không chỉ là của riêng tác giả.
Mà còn là chuyện của một thời.
Sống đến bình minh như những thước phim tư liệu với rất nhiều thông tin.
Qua đó người đọc có thể thấy được dù trải qua rất nhiều thử thách.
Nhưng trên hết, nhà báo Trần Mai Hạnh vẫn luôn vững tin vào những điều tốt đẹp ở phía trước.
Thưa quý vị, Thăng Long Hà Nội không chỉ là biểu tượng lịch sử.
Mà còn là nguồn cảm hứng vô tận cho các nghệ sĩ trên khắp cả nước.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Các họa sĩ nghệ nhân tại Hà Nội đã cùng nhau tổ chức triển lãm Thăng Long Hội tụ.
Để ca ngợi vẻ đẹp của mảnh đất Thăng Long xưa.
Triển lãm Thăng Long Hội tụ trưng bày hơn 40 tác phẩm của 26 tác giả.
Với nhiều chất liệu khác nhau như sơn mài.
Sơn dầu, khắc gỗ, chất liệu tổng hợp.
Mỗi tác phẩm trong triển lãm đều có ngôn ngữ nghệ thuật độc đáo.
Mang dấu ấn riêng của từng tác giả.
Giúp mang đến những góc nhìn phong phú về mảnh đất Thăng Long.
Qua những nét vẽ tinh tế và sâu sắc.
Triển lãm có nội dung thể hiện nhiều khía cạnh trong đời sống sinh hoạt.
Phong cảnh tươi đẹp của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Đặc biệt có một số tác phẩm tái hiện lại các phong tục tập quán lễ hội.
Giúp khắc họa rõ nét vẻ đẹp truyền thống của mảnh đất ngàn năm lịch sử.
Triển lãm Thăng Long Hội tụ sẽ mở cửa đón khách tham quan từ nay.
Đến hết ngày 15 tháng 5 tại số 22 Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cùng với đồng bào cả nước long trọng tổ chức các hoạt động mừng ngày đất nước thống nhất.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam tổ chức triển lãm Tổ quốc bên bờ sóng.
Với chủ đề Thành phố Hồ.
Chí Minh cùng cả nước vì cả nước.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 138 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Đến dự triển lãm có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Triển lãm Tổ quốc bên bờ sóng là tên gọi chung cho các sản phẩm.
Dự án tuyên truyền về đề tài biển đảo Việt Nam.
Do Ban Tuyên giáo Trung ương triển khai thực hiện từ năm 2011.
Năm nay với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vì cả nước.
Ban tổ chức đã lựa chọn trưng bày 154 tác phẩm ảnh tiêu biểu.
Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, trong đó có 22 tác phẩm đoạt giải thưởng.
Các tác phẩm ảnh được đầu tư công phu, có tư duy sáng tạo.
Nhiều góc chụp mới, ấn tượng, thể hiện được tiềm năng.
Vẻ đẹp của biển đảo Việt Nam, tình yêu quê hương, đất nước.
Sự gắn bó của các thế hệ người Việt Nam với biển đảo của Tổ quốc.
Ngoài mục đích giới thiệu quảng bá về tiềm năng, vẻ đẹp của thiên nhiên.
Con người vùng biển đảo Việt Nam đến với đông đảo công chúng yêu nghệ thuật.
Trong nước và ở nước ngoài, Tổ quốc bên bờ sóng còn khẳng định chủ trương.
Đường lối đúng đắn của Đảng, Nhà nước, những nỗ lực của các địa phương.
Trong việc thực hiện Đại hội 13 của Đảng và Nghị quyết 36 ngày 22 tháng 10 năm 2018.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về chiến lược phát triển bền vững.
Kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm.